Như vậy là vi phạm luật pháp quốc tế.
Thậm chí có người vin vào việc Việt Tân không nằm trong danh sách tổ chức khủng bố ở Mỹ để phủ nhận thông báo của Bộ Công an Việt Nam.
Cần khẳng định, các ý kiến đó chỉ nhằm bao che cho mưu đồ đen tối.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Một bản thông báo hoàn toàn phù hợp luật pháp của tác giả Thanh Hải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bằng việc ra thông báo về tổ chức khủng bố Việt Tân.
Từ đây gọi tắt là thông báo.
Bộ Công an Việt Nam đã trực tiếp khẳng định.
Người nào có hành vi tham gia, tuyên truyền, lôi kéo, xúi giục người khác tham gia, tài trợ, nhận tài trợ của Việt Tân.
Tham gia các khóa đào tạo, huấn luyện do Việt Tân tổ chức, hoạt động theo sự chỉ đạo của Việt Tân.
Sẽ đồng phạm tội khủng bố, tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Vì thế việc có một số người lập tức phủ nhận thông báo này là dễ hiểu.
Một số kẻ cầm đầu tổ chức khủng bố Việt Tân và một số người hùa theo để vu cáo Bộ Công an Việt Nam.
Trước hết, phải nói rằng họ mập mờ trong việc không phân biệt sự khác nhau giữa một tổ chức hay hội nhóm với một đảng phái chính trị.
Dù Việt Tân có tên đầy đủ là Việt Nam Canh Tân Cách Mạng Đảng.
Thì về phương diện pháp lý của Mỹ, của Việt Nam.
Của các quốc gia khác cũng như trên thực tế.
Kể từ khi thành lập năm 1981, Việt Tân chưa bao giờ là một đảng phái.
Mà là một tổ chức có tham vọng chính trị.
Theo các chứng cứ từ cơ quan chức năng của Việt Nam.
Để đạt mục đích chính trị, Việt Tân đã thực hiện nhiều hành động khủng bố chống lại nhà nước Việt Nam.
Cho nên cùng với thông báo, cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Còn đính kèm bản án xét xử về tội khủng bố một số đối tượng cầm đầu Việt Tân.
Do Tòa án Nhân dân tp Hcm ra quyết định vào ngày 13 tháng 5 năm.
Đó chính là án lệ cho thấy một loại tội phạm đã bị cơ quan tư pháp.
Nơi đủ thẩm quyền xem xét công dân hoặc tổ chức nào đó có vi phạm pháp luật Việt Nam hay không.
Đã kết luận.
Và thông báo của Bộ Công an là cụ thể hóa một kết luận của cơ quan tư pháp Việt Nam.
Cho đến nay, chưa có một định nghĩa thế nào là tổ chức khủng bố.
Được cộng đồng quốc tế công nhận, mang tính bắt buộc.
Song về cơ bản, một tổ chức khủng bố vẫn được hiểu là một liên kết có tính tổ chức.
Có kế hoạch lâu dài của một nhóm người.
Mọi thành viên đều phục tùng tiêu chí chung.
Bằng hành động khủng bố và phương thức khủng bố.
Mọi thành viên cộng tác để theo đuổi mục đích chung.
Việc khó có một định nghĩa phổ quát về khủng bố.
Có căn nguyên từ việc mỗi quốc gia có định nghĩa khác nhau.
Sự khác nhau này xuất phát từ.
Quan điểm chính trị, hệ thống pháp lý ở mỗi quốc gia.
Ở Mỹ có một số định nghĩa khủng bố khác nhau.
Vì một số cơ quan chính quyền đưa ra định nghĩa riêng.
Các tổ chức quốc tế cũng có danh sách khác nhau.
Liên quan tổ chức khủng bố.
Thí dụ, Liên Hợp Quốc không ban hành danh sách chung về các tổ chức khủng bố.
Tuy nhiên, dựa trên chương 7 Hiến chương Liên Hợp Quốc.
nghị quyết một nghìn hai trăm sáu mươi bảy
Và một số nghị quyết được thông qua.
Đã yêu cầu các quốc gia thành viên cam kết.
Đặt lệnh trừng phạt với các cá nhân hoặc nhóm có liên quan đến al Qaeda, Taliban.
Kèm theo là danh sách tên người, nhóm người có liên quan.
Đến nay danh sách đã được thay đổi bằng cách điền thêm hay xóa bớt.
Như năm hai nghìn.
Liên Hợp Quốc xóa tên 5 người trước đây là chỉ huy Taliban ra khỏi danh sách khủng bố.
Sau sự kiện ngày 11 tháng 9 năm 2001 ở Mỹ.
Liên hiệp châu Âu EU.
đã ban hành chỉ thị hai nghìn năm trăm tám mươi hai nghìn một
Ec và 881/2002 ec.
Trên cơ sở đó, EU đã công bố danh sách khủng bố.
Tuy vậy, vẫn có ý kiến phê phán danh sách của EU và danh sách của Liên Hợp Quốc.
Vì cho rằng quyền lợi chính trị, kinh tế và địa chính trị.
Đã tác động đến việc đưa vào hay xóa khỏi danh sách.
Staberock, giám đốc chương trình an ninh toàn cầu và pháp luật tại Ủy ban Quốc tế các luật gia.
ICJ, một tổ chức phi chính phủ có trụ sở tại Geneva, Thụy Sĩ.
Cho rằng danh sách 1267 của Liên Hợp Quốc là một lỗ đen.
Dù có một số sửa đổi nhưng cơ bản vẫn là một khu vực hầu như vô luật.
Một thí dụ là năm 2000.
Nga đã đề xuất coi tổ chức khủng bố tự xưng nhà nước Hồi giáo IS.
Là một tổ chức độc lập riêng biệt trong danh sách khủng bố.
Nhưng Mỹ và các thành viên phương Tây tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đã dùng quyền phủ quyết để bác bỏ.
Sau khi cuộc nổi dậy của người Palestine chống lại sự chiếm đóng của Israel.
Còn gọi là Intifada.
Lần thứ nhất.
ngày mười bốn tháng mười hai năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Tổ chức Hamas được thành lập.
Với mục tiêu lâu dài là thành lập một nhà nước Hồi giáo của người Palestine.
Trên vùng lãnh thổ được hoạch định trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Hamas không chỉ là phong trào quân sự.
Trên thực tế còn hoạt động khá rộng rãi trong lĩnh vực xã hội.
Trong khi Anh, Ai Cập, Canada, Đức, Jordan, Australia, Israel, Nhật Bản và Liên hiệp châu Âu.
Liệt Hamas vào danh sách khủng bố.
Thì Na Uy, Thổ Nhĩ Kỳ, Nga.
Tổ chức Hợp tác Hồi giáo, Thụy Sĩ.
Lại có đánh giá và xử sự ngược lại.
Thậm chí Thụy Sĩ không cấm.
Mà còn duy trì quan hệ ngoại giao với Hamas.
Ở phương Tây.
Chỉ tòa án mới có quyền quyết định đưa một đảng phái chính trị vào danh sách những tổ chức bị cấm đoán.
Còn Bộ trưởng Bộ Nội vụ là người có thẩm quyền đưa một tổ chức hay một hội nhóm vào danh sách tổ chức khủng bố.
Ở Cộng hòa Liên bang Đức.
Theo điều 21 đạo luật cơ bản.
Hiến pháp liên bang.
Trách nhiệm cấm một đảng chính trị thuộc về Tòa án Hiến pháp liên bang.
Tòa án cao nhất.
Hiện một thủ tục thụ lý đơn đề nghị.
Cấm Đảng Dân Chủ Quốc gia Đức.
đảng cực hữu ra đời năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Đang được tiến hành.
Còn việc đưa một tổ chức hay nhóm nào đó vào danh sách tổ chức khủng bố.
Do Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang quyết định.
Ở Đức không có Bộ Công an.
Tòa hình sự có trách nhiệm xem xét phán quyết hình phạt.
Với các tội.
Thành lập tổ chức khủng bố.
Ủng hộ, quảng bá cho tổ chức khủng bố.
Thực hiện hành động khủng bố.
Giữa các nước cũng có các quy định pháp lý khác nhau.
Trong việc trừng phạt.
Tổ chức khủng bố.
Từ năm 1976 mới có khái niệm pháp lý.
Tổ chức khủng bố.
Quy định tại điều 129A.
Của bộ luật hình sự gọi là.
Tội thành lập các tổ chức khủng bố.
Nếu là thành viên của tổ chức khủng bố.
Sẽ bị trừng phạt từ 1 tới 10 năm tù.
Ủng hộ hay quảng bá.
Cho tổ chức khủng bố.
Sẽ bị phạt tiền hoặc 6 tháng tù.
Bộ luật hình sự của Đức.
Có phân biệt giữa tổ chức tội phạm.
theo điều một trăm hai mươi chín
Và tổ chức khủng bố.
Theo điều 129A.
Bộ luật hình sự quy định về tổ chức tội phạm.
theo điều hai trăm bảy mươi tám
Định nghĩa thế nào là hành động khủng bố?
Tại điều 278 c.
Tài trợ khủng bố theo điều 278 G.
Ở Thụy Sĩ.
Ngoài tổ chức khủng bố al Qaeda.
Không có một tổ chức nào khác bị cấm.
Một sự kiện xảy ra ở Đức.
Có liên quan đến ông Holmes.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Cho thấy sự khác biệt.
Giữa tổ chức tội phạm với tổ chức khủng bố.
Cũng như sự cảnh giác của cơ quan quyền lực.
Đối với các tổ chức khủng bố.
Holmes là nhà xã hội học.
Làm việc tại Đại học Tổng hợp.
Đã tiến hành nghiên cứu vấn đề đổi mới.
Chỉnh trang đô thị.
So sánh quốc tế trong chính sách nhà ở.
Ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Ông bị cảnh sát bắt.
Vì một số thuật ngữ kỹ thuật.
Mà ông sử dụng trong công trình nghiên cứu của mình.
Được phát hiện trong một bức thư.
Có tính cách tuyên bố của một nhóm chống đối.
Có dùng vũ lực.
Và nhóm này bị nghi ngờ.
Đã có hành động khủng bố.
Dù chỉ sau một thời gian ngắn.
Được thả tự do.
Nhưng gần 3 năm sau khi bị bắt.
Ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Thủ tục điều tra chống lại ông Hôm.
Mới kết thúc.
Một dẫn chứng mới nhất ở Đức.
Là ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Bộ trưởng Nội vụ Liên bang.
Ra thông báo về việc đưa ban nhạc.
Những con chó sói trắng.
Vào danh sách tổ chức khủng bố bị cấm.
Vì có hoạt động trái ngược.
Các nguyên tắc hiến pháp.
Một tổ chức khủng bố.
Ở Đức có thể coi tương tự như Việt Tân.
Tồn tại đến năm hai nghìn.
Đó là một bộ phận.
Của tổ chức khủng bố Hồi giáo.
Hoạt động ở biên giới giữa Pakistan và Afghanistan.
Ngày 4 tháng 9 năm 2000.
Các thành viên của tổ chức này.
Ở Đức bị bắt.
Và ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Bị tuyên án.
Hình phạt cao nhất là 12 năm tù.
Đài truyền hình WDR.
Đã đăng trên trang mạng.
Một biên niên sử về quá trình.
Truy cứu trách nhiệm của tổ chức khủng bố này.
Về phương diện pháp lý.
Thông báo về tổ chức khủng bố.
Việt Tân của Bộ Công an Việt Nam.
Hoàn toàn phù hợp luật pháp Việt Nam.
Và phù hợp luật pháp quốc tế.
Những năm vừa qua.
Thành viên và người ủng hộ tổ chức này.
Đã bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Vì thế thông báo là.
Hoàn toàn đúng nghĩa như ngôn từ.
Đã được sử dụng để mọi người biết.
Rõ bản chất, mức độ nguy hiểm của Việt Tân.
Và không phải là phán quyết.
Mới của Bộ trưởng Công an Việt Nam.
Việc ra thông báo là.
Xuất phát từ thực tế gần đây.
Nhiều sự kiện hiện tượng chống đối.
Kích động gây mất ổn định trật tự.
An ninh xã hội xảy ra ở Việt Nam.
Có liên quan tổ chức khủng bố Việt Tân.
Người phát ngôn văn phòng Đông Nam Á.
Bộ Ngoại giao Mỹ trả lời.
Reuters nói rằng tổ chức này không nằm trong danh sách.
Các tổ chức khủng bố theo luật của Mỹ.
Về phương diện luật pháp.
Điều này có thể đúng với luật pháp Mỹ.
Nhưng không liên quan đến việc cơ quan tư pháp.
Hành pháp Việt Nam khẳng định.
Việt Tân là một tổ chức khủng bố.
Mọi cá nhân tổ chức liên quan.
Việt Tân sẽ bị xử lý.
Theo pháp luật Việt Nam.
Cho nên dù một số người dùng.
Kỹ xảo trong lập luận.
Thậm chí vin vào luật pháp của Mỹ.
Để che đậy mưu đồ đen tối.
Và bộ mặt thật của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Hoạt động của tổ chức này tại Việt Nam.
Vẫn phải đối diện với luật pháp Việt Nam.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Một bản thông báo hoàn toàn phù hợp.
Luật pháp của tác giả Thanh Hải.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
trong các chương trình sau